Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa bàn giao đối tượng Nguyễn Ngọc Hà, tên thường gọi là Dũng.
Sinh năm 1973, ngụ tại huyện Nhà Bè, tp Hồ Chí Minh, cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Đối tượng này bị tình nghi là có liên quan tới đường dây sản xuất xăng giả của Trịnh Sướng.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 8, Dũng đã bị công an huyện Gò Quao bắt giữ.
Theo lệnh truy nã vào ngày 12 tháng 7 của Công an tỉnh Đắk Nông khi đang trốn tại nhà của người quen ở xã Vĩnh Phước B.
Dũng được xác định có liên quan đến vụ sản xuất mua bán xăng giả do Trịnh Sướng, Đinh Trí Dũng, Nguyễn Ngọc Quan và Nguyễn Thị Thu Hòa cầm đầu.
Ngoài ra, đối tượng còn được cho là đã mua dung môi và quản lý việc pha trộn theo công thức được định sẵn.
Thành xăng giả ở các kho tại tp hcm và Long An, sau đó bán lại cho các xe bồn.